Thủy đậu được xem là một bệnh lành tính, tuy nhiên lại rất dễ gây biến chứng nếu chăm sóc không đúng cách, đặc biệt là với trẻ nhỏ và phụ nữ mang thai.
Mặc dù bệnh đã có vaccine phòng, thế nhưng có một số bộ phận các bà mẹ vẫn hạn chế việc tiêm phòng trước khi mang thai, dẫn đến nguy cơ mắc bệnh tăng cao.
Thai phụ này mang thai 14 tuần, sau khi thấy cơ thể sốt cao, người mọc những mụn nước, nghi bị thủy đậu, gia đình đã lập tức đưa bệnh nhân vào bệnh viện để điều trị thủy đậu và theo dõi thai nhi.
Chị cũng cho biết vì chủ quan nên không tiêm phòng trước khi mang thai.
Mình làm nghề giáo viên trước khi mình mang thai là mình chưa được tiêm phòng thủy đậu và trong quá trình tiếp xúc với các cháu thì mình bị nghĩ là mình bị lây từ các cháu.
Mình chỉ khuyên các bà mẹ là trước khi có ý định mang thai thì nên tiêm phòng đầy đủ các bệnh trước 3 tháng, 3 tháng trước khi mang bầu đó.
Theo các bác sĩ.
Bệnh thủy đậu do virus gây ra và dễ lây lan.
Đối với thai phụ, bệnh có thể ảnh hưởng đến người mẹ và để lại hậu quả nặng nề cho thai nhi, đặc biệt với phụ nữ mang thai dưới 3 tháng.
Ở phụ nữ có thai thì cái miễn dịch, cái sức chống đỡ của cơ thể cũng giảm. Đấy.
Thì có thể cái thủy đậu nó sẽ có những cái diễn biến nặng cho bản thân người mẹ.
Ngoài ra thì cũng có thể gây nguy hiểm cho thai.
Trong 3 tháng đầu thì thủy đậu cũng có thể gây nên những cái tai biến.
Cái biến chứng.
Cho cái thai.
Ví dụ như là có thể sẩy thai.
Có thể là gây những cái dị dạng cho thai.
Thực tế vì cho rằng bệnh xảy ra chủ yếu ở trẻ em nên nhiều bà mẹ không tiêm phòng thủy đậu trước khi mang thai.
Theo các chuyên gia, thủy đậu nên tiêm cách 3 tháng trước khi mang thai.
Việc tiêm vaccine là hoàn toàn an toàn.
Các phụ nữ trước khi có thai thì nên tiêm phòng.
Không chỉ có thủy đậu, nhiều các cái bệnh khác.
Ví dụ như là sởi, ví dụ như là thủy đậu, quai bị.
Những cái bệnh mà nó dễ lây và những cái đấy nó có thể ảnh hưởng đến thai.
Thì cái việc mà chúng tôi khuyên là các phụ nữ trước khi có thai hoặc là các cái phụ nữ tuổi sinh đẻ.
Là phải đi lên tiêm các cái vaccine mà hiện nay đang rất là có sẵn.
Ngoài ra khi mang thai nên tránh tiếp xúc với người bệnh thủy đậu.
Giữ vệ sinh môi trường và vệ sinh thân thể tốt.
Khi mang thai dưới 3 tháng mà mắc thủy đậu.
Cần đến cơ sở y tế để được điều trị và theo dõi.